Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết, lượng khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng trên địa bàn toàn tỉnh trong đợt Tết Nguyên đán ước đạt 260.000 lượt, tăng gần 11% so với cùng kỳ năm 2000.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 13.000 lượt, tăng 11,6.
Theo ghi nhận, lượng khách du xuân Đà Lạt tăng mạnh khiến việc lưu thông gặp nhiều khó khăn, các dịch vụ lưu trú, ăn uống, giải trí bị quá tải tại nhiều thời điểm.
Để cho du khách và người dân du xuân vui vẻ, an toàn, địa phương đã tổ chức nhiều hoạt động sự kiện, biểu diễn nghệ thuật, tăng cường công tác kiểm tra giám sát, bảo đảm an toàn cho du khách.
Cùng với đó, các điểm du lịch đã đầu tư tôn tạo cảnh quan, bổ sung nhiều chương trình hấp dẫn phục vụ du khách.
Do đó, tuy mỗi ngày Đà Lạt đón hàng chục nghìn lượt khách nhưng vẫn bảo đảm cho du khách và nhân dân địa phương du xuân.